Theo thông tin từ Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Đắk Lắk, tính đến ngày 9 tháng 4.
Bệnh lở mồm long móng đã xuất hiện trên hơn 2.200 con lợn, đã chết và tiêu hủy hơn 2.100 con.
Bệnh lở mồm long móng ở lợn đã xuất hiện tại 10 trên 15 huyện, thị xã, thành phố của địa phương.
Qua hơn 2 tháng kể từ ngày phát hiện ổ dịch đầu tiên, đến nay ở các địa phương vẫn liên tục phát sinh những ca bệnh mới.
Chỉ tính trong ngày 9 tháng 4 đã phát sinh 101 con lợn mắc bệnh ở huyện Krông Năng và đặc biệt là huyện Krông Bông với 95 con lợn bị nhiễm bệnh.
Trước tình trạng này, Sở Tài chính đã trình Ủy ban nhân dân tỉnh mức hỗ trợ tiêu hủy lợn do dịch bệnh lở mồm long móng.
Tai xanh, dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó hỗ trợ 35.000 đồng một kg hơi đối với lợn con, lợn thịt các loại, đối với lợn nái, lợn đực giống đang khai thác là 70.000.